Sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội đang phối hợp với Công an quận Tây Hồ.
Điều tra thông tin nhiều người có dấu hiệu sốc thuốc do sử dụng chất kích thích và tử vong.
Sau khi tham gia lễ hội âm nhạc tại công viên nước Hồ Tây, Hà Nội.
Theo điều tra ban đầu, tối ngày 16 tháng 9, lễ hội âm nhạc điện tử diễn ra tại công viên nước Hồ Tây.
Thuộc phường Nhật Tân, quận Tây Hồ mang tên Du hành tới mặt trăng.
Đây là lễ hội âm nhạc điện tử đa sân khấu đầu tiên ở Hà Nội, thu hút nhiều bạn trẻ đến tham dự.
Trong quá trình diễn ra sự kiện, một số người có biểu hiện sử dụng chất ma túy và bị sốc thuốc.
Nên đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu. Theo báo cáo sơ bộ, có ít nhất 4 người đã tử vong.
Hiện một số nạn nhân vẫn đang được cấp cứu, cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ sự việc.